Lễ khởi công dự án cải tạo nâng cấp bệnh viện K cơ sở 1 và 2 đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Dự án đầu tư xây dựng cải tạo nâng cấp bệnh viện K cơ sở 1 và 2 có tổng mức đầu tư 750 tỷ đồng.
Được triển khai theo chương trình tổng thể của Chính phủ và Bộ Y tế về việc đầu tư xây dựng.
Cải tạo, nâng cấp các bệnh viện chuyên khoa trong cả nước.
Góp phần nâng cao năng lực và giải quyết các vấn đề quá tải trong khám và chữa bệnh ung thư ở nước ta.
Đơn vị thi công dự án là Vimeco, Vinaconex cam kết sẽ hoàn thành phần việc được giao đúng tiến độ.
Chất lượng, đảm bảo an toàn lao động, góp phần xây dựng một trong những công trình hạ tầng y tế trọng điểm.
Tiêu biểu của ngành y tế và thủ đô Hà Nội.
Thiết thực lập thành tích chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 17.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Y tế lần thứ 22 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.